Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Sáng ngày 29 tháng 5 tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị Thủ tướng Chính phủ đối thoại với nông dân lần thứ tư.
Với chủ đề tiếp sức hỗ trợ nông dân thực hiện chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Hội nghị được tổ chức trực tiếp tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Sơn La và trực tuyến tới 62 điểm cầu.
Tại các tỉnh thành phố với hơn 3.400 đại biểu tham dự.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh yêu cầu phải tiếp tục đổi mới công nghệ, đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Không phụ thuộc vào một thị trường nhất định, kết hợp chặt chẽ hiệu quả giữa công nghiệp với nông nghiệp.
Công nghiệp hóa nông nghiệp, kết nối các chuỗi giá trị, phát triển kinh tế tuần hoàn, kinh tế số.
Thích ứng biến đổi khí hậu, giảm phát thải khí mê tan trong nông nghiệp.
Liên quan đến tình trạng phân lô bán nền đối với đất nông nghiệp, đất quy hoạch, trồng cây lâu năm.
Tập trung ở các tỉnh có tốc độ đô thị hóa nhanh.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã tham mưu cho chính phủ trực tiếp chỉ đạo các cấp các ngành thường xuyên cập nhật thủ đoạn.
Của các nhóm xã hội đen, giang hồ liên kết với nhau, vẽ ra các dự án ma để lừa đảo người dân.
Chỉ đạo công an các địa phương tham mưu cho chính quyền các cấp giải quyết ngay từ đầu, từ sớm từ xa.
Hạn chế tập trung đông người khiếu kiện về đất đai.
Về chính sách cho người dân vay vốn phát triển sản xuất, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các ngân hàng.
Phối hợp với chính quyền địa phương trong việc thẩm định các hồ sơ vay vốn tín chấp.
Các hộ nông dân cũng phải có dự án rõ ràng, khả thi, hiệu quả thì ngân hàng sẽ chia sẻ nhiều hơn.
Thủ tướng cho rằng việc chống tín dụng đen phải có sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Người dân và cơ quan chức năng. Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu việc sử dụng.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để hỗ trợ thẩm định hồ sơ vay vốn, đánh giá các thông tin cơ bản.
Của người vay, giúp người dân có thể vay vốn ngân hàng thuận tiện hơn, hạn chế tín dụng đen.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động Trung tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy.
Hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tặng hoa chúc mừng Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy.
Đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an lựa chọn, tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy.
Trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục cố gắng phấn đấu, vượt mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Học viện Chính trị Công an Nhân dân giúp đỡ, tạo điều kiện.
Để giúp đồng chí Phan Xuân Tuy sớm ổn định công việc, phát huy được năng lực, kinh nghiệm cùng tập thể Đảng ủy.
Ban giám đốc học viện đoàn kết, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy xin hứa sẽ tiếp tục phát huy năng lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các đồng chí, những tiện ích của đề án 06 đang dần hiện hữu trong cuộc sống.
Giúp cho người dân tiết kiệm được thời gian, chi phí cũng như thuận tiện hơn trong việc thực hiện các thủ tục hành chính công.
Tuy nhiên do hoàn cảnh kinh tế, người dân tại nhiều nơi chưa có đủ các trang thiết bị máy tính, điện thoại thông minh.
Nên việc áp dụng các ứng dụng, các tiện ích dịch vụ công, các dịch vụ công nghệ số còn gặp nhiều hạn chế.
Để hỗ trợ cho người dân, tỉnh Điện Biên đã xây dựng mô hình điểm dịch vụ công để phục vụ đề án 06 tại một số điểm bản của huyện Mường Nhé.
Thay vì phải mất vài giờ, có khi cả ngày để di chuyển từ các thôn bản ra trung tâm xã huyện.
Thì nay, người dân nghèo của huyện Mường Nhé có thể dễ dàng khai thác thông tin, thao tác thực hiện các dịch vụ công trực tuyến ngay tại bản của mình.
Bởi theo mô hình điểm, tại mỗi bản sẽ được bố trí một máy tính xách tay hỗ trợ người dân truy cập Internet và các dịch vụ công 24 trên 24 giờ. Với là xã vùng sâu, xã khó khăn nhất của huyện nhé, đường xá đi lại.
Thì rất là khó khăn, đặc biệt là những cái bản rất xa như là Pa Tết thì có khi đi cả ngày đường mới đến trung tâm xã. Từ khi lắp đặt cái điểm truy cập internet thì rất tiện lợi cho bà con trong quá trình giao dịch, thực hiện các dịch vụ công.
Mô hình điểm dịch vụ công phục vụ đề án 06 do lực lượng công an quản lý, trực tiếp hướng dẫn, hỗ trợ người dân khi có vướng mắc.
Để nhân dân có thể dễ dàng đăng ký sử dụng tài khoản định danh xác thực điện tử và sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Đã làm qua, thao tác qua thì dịch vụ này rất là dễ cho bà con.
Mình làm ăn xa, kiểu như làm ăn xa hay là dùng tiện lợi cho bản thân mình hơn.
Ví dụ như mình đi chỗ nào đấy thì mình cũng có thể là không đi khai báo ở trên xã được.
Thì mình cũng có thể khai báo trong điện thoại là mình đã đi làm ăn xa hay như nào đó.
Thì chắc là người trong xã sẽ giúp mình lưu cái đấy để mình đi làm ăn xa.
Mình không để phải khai báo ở trên xá nữa thì rất là tiện lợi cho.

Triển khai điểm truy cập internet công cộng tại các điểm bản là cách làm sáng tạo, thiết thực.
Phù hợp với địa bàn vùng sâu vùng xa, đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn vất vả như Mường Nhé.
Bởi nhờ những điểm truy cập như thế này mà người dân bất kể là ai, ở đâu.
Điều kiện kinh tế như thế nào cũng có thể sử dụng các ứng dụng công nghệ số.
Để giải quyết các thủ tục hành chính thiết yếu, tiết kiệm chi phí và hạn chế tối đa việc đi lại cho nhân dân.
Chúng tôi sắp tới sẽ tiến hành thành lập tổ công nghệ thông tin tại cộng đồng, tại các bản luôn, lựa chọn người trẻ am hiểu được kỹ năng công nghệ thông tin.
Để trực tiếp hướng dẫn và thay thế dần dần sau này tự bản thân, tự người dân bản hướng dẫn cho nhau.
Trong cái việc thực hiện dịch vụ công với dưới cái sự hỗ trợ về máy móc trang thiết bị như cái điểm in truy cập internet công cộng.
Chúng tôi đã đặt ở đây.
Sự ra đời của các mô hình điểm dịch vụ công.
Hy vọng sẽ là tiền đề để tỉnh Điện Biên triển khai ứng dụng các tổ công nghệ số trên địa bàn toàn tỉnh trong thời gian tới.
Giúp bà con đồng bào khu vực vùng sâu vùng xa được tiếp cận các dịch vụ công một cách nhanh nhất, trực tuyến, gần nhất.
Ngay từ cơ sở và thực sự trở thành trung tâm phục vụ.
Có như vậy, đề án 06 xây dựng chính phủ số mới thực sự thành công.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Ngày 25 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Với nhiều nội dung thông tin phong phú, có giá trị sâu sắc về lý luận và thực tiễn.
Hội thảo khoa học đã góp phần khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn.
Của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh và của Bộ Công an đối với quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vai trò, vị trí và những đóng góp to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Những nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đối với những nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng cảnh sát nhân dân cần tập trung thực hiện.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc tiếp tục chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước về các chủ trương, biện pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh của toàn dân thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng thế trận an ninh nhân dân, phát động các phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Nhấn mạnh một số nội dung công tác trọng tâm tháng 6, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tổ chức tấn công trấn áp tội phạm.
Tập trung thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm, đồng thời triển khai cao điểm tấn công tội phạm mua bán người trên toàn quốc.
Tập trung đấu tranh với tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm lợi dụng dịch bệnh và các chính sách phục hồi kinh tế xã hội để đầu cơ trục lợi.
Về thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu phấn đấu hoàn thành cung cấp 227 dịch vụ công mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong đó có 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc trách nhiệm của lực lượng công an cung cấp.
Phát biểu tại hội thảo nhận diện những thuận lợi, khó khăn, vướng mắc, nguy cơ về pháp lý trong thực tiễn triển khai công tác ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh.
Trong hỏi cung bị can theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khẳng định việc ghi âm ghi hình có âm thanh trong hoạt động tố tụng hình sự góp phần quan trọng trong phòng chống tội phạm, đảm bảo minh bạch, công khai, hạn chế oan sai và kịp thời giải quyết khiếu nại tố cáo. Cần tiếp tục giải quyết những khó khăn vướng mắc, làm rõ một số vấn đề quan trọng như công tác số hóa hồ sơ, tài liệu, tiêu chuẩn trong ghi âm ghi hình có âm thanh thế nào, lưu trữ ra sao để đảm bảo đúng.

lưu trữ ra sao để đảm bảo đúng pháp luật không hỏng lộ lọt tài liệu trong quá trình lưu trữ

Thưa quý vị, nhặt được tài sản do người dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu bỏ quên.
Trung tá Phạm Thị Ánh, cán bộ tiếp dân, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hải Phòng đã ngay lập tức tìm và trao trả toàn bộ tài sản cho người bị mất.
Trong lúc làm nhiệm vụ tiếp dân, Trung tá Phạm Thị Ánh, cán bộ tiếp dân phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hải Phòng đã nhặt được một chiếc ví của người dân bỏ quên.
Qua kiểm tra sơ bộ, trong ví có một số giấy tờ cá nhân và số tiền.
Hơn 10 triệu đồng tiền Việt Nam, 200 đô la Mỹ và 2.000 tiền Đài Loan.
Thiếu tá Phạm Thị Ánh đã báo cáo chỉ huy đội và lãnh đạo đơn vị niêm phong tài sản và xác minh thông tin tìm chủ nhân của chiếc ví.
Khi hết giờ tiếp dân thì là tôi có kiểm tra lại các giấy tờ ở trên bàn.
Có nhìn sang cái ghế bên cạnh thì phát hiện ra là có một cái ví của một công dân nào đó để quên.
Thì tôi có cầm cái ví đấy lên kiểm tra.
Thì thấy trong đó có khá là nhiều tiền và giấy tờ quan trọng.
Tôi đã tra trên mạng, trên hệ thống làm hộ chiếu.
Nhưng mà rất tiếc là anh ấy lại còn chưa nộp hộ chiếu nên là cũng không có cái thông tin và cũng không có số điện thoại để liên lạc.
Qua xác minh thông tin, xác định chủ nhân của chiếc ví là ông Nguyễn Văn Tiến.
Trú tại phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau đó, ông Nguyễn Văn Tiến đã được cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Mà trực tiếp là Trung tá Phạm Thị Ánh trao trả lại.
Toàn bộ tài sản bị mất.
Ông Tiến đã nhận lại tài sản của mình trong niềm vui phấn khởi và xúc động.
Khi tôi hỏi phòng quản lý xuất nhập cảnh mà khi biết được là.
Chị Ánh là một cán bộ ở trong phòng xuất nhập cảnh này.
Đã nhặt được cái ví của tôi.
Và chị ấy nói là chị đã giữ bảo quản cho tôi từ hôm qua.
Và cơ quan công an ở đây đã niêm phong đàng hoàng về tài sản của tôi.
Thật sự là tôi cảm.
Thế là rất là cảm ơn và xúc động trước cái hành động của các chiến sĩ ở đây.
Tôi mà bất cứ một cán bộ chiến sĩ nào.
Mà nhặt được cái tài sản đánh rơi của công dân.
Thì cũng đều phải có ý thức là bảo vệ và giữ gìn cái tài sản đó cho công dân.
Bởi vì là vào đặt vị trí vào mình cũng thế thôi.
Khi mà mất một cái tài sản gì đấy thì cũng sẽ cảm thấy rất là lo lắng.
Nhất là lại những cái giấy tờ tùy thân quan trọng ấy, với một cái trách nhiệm của một người công an nhân dân.
Thì không phải là cá nhân tôi mà vào bất cứ ai cũng vậy thôi.
Thì sẽ là đều phải có ý thức để làm cái việc đó.
Việc làm trên tuy nhỏ bé nhưng thể hiện sự tận tụy, trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng.
Trong công tác tiếp và giải quyết công việc với nhân dân.
Từ đó lan tỏa, xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an.
Thành phố cảng trong lòng dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án.
Liên quan tới đường dây cho vay nặng lãi theo hình thức tín dụng đen xuyên quốc gia.
Do đối tượng người Trung Quốc là Liu Danyang, sinh năm một nghìn chín trăm.
sống ở quận Cầu Giấy điều hành tại Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng năm 2017, Liu Danyang có quen biết với Li.
Cấp trên của Yang, đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại.
Một công ty con trong hệ thống của Ly có trụ sở tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi Ô Vay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm ô vay cho đối tượng khác.
Và cả hai đối tượng này bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm.
Hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam cho Giang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ vào khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đã đăng nhập vào.
Hệ thống.
App cho vay của đường dây trên với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt về hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt 5 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 5 năm 2022, tại khu vực bản Khương Tiên, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Tiến.
Sinh năm 1991, trú tại xã Nà Ngịu, huyện Sông Mã về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.

Một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan là Lò Văn Thành.
Sinh năm 1994 và Hoàng Bảo Việt sinh năm 2002, cùng chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5, Công an huyện Sông Mã phối hợp với Công an huyện Sốp Cộp đã phá thành công.
Chuyên án bắt giữ hai đối tượng là Lò Văn Nam sinh năm 1994 và Quàng Ngọc Châu.
Sinh năm 1997, cùng chú tại tổ dân phố 2 thị trấn Sông Mã.
Tăng vật thu giữ là 36.000 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 3,5 kg.
Và một số vật chứng khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên đường lên khu du lịch thị trấn Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, một xe khách chở 30 người.
Đã mất lái đâm vào ta luy đường rồi rơi xuống vực khiến hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này vừa mới xảy ra vào 15 h 45 chiều nay.
Tại hiện trường, chiếc xe đã bị lật ngang nằm cách mặt đường khoảng 3-4 mét.
Thời điểm này trên xe có 30 người, trong đó có một lái xe, một phụ xe.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Bảo vệ hiện trường, đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra giải quyết vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Phân luồng giao thông để đảm bảo tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo được thông suốt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe tự gây tai nạn.
Thưa quý vị, sau trận mưa lớn vào ngày hôm nay.
Nhiều tuyến đường tại Hà Nội đã bị ngập sâu ở một số quận nội thành.
Như là Cầu Giấy, Ba Đình, Thanh Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Đông.
Ùn tắc, khó di chuyển và thậm chí là nhiều xe đã bị chết máy do bị ngập ở trong nước.
Trên tuyến đường Nguyễn Xiển, đường cũng không khác gì sông.
Ngập sâu khiến.
Nhiều phương tiện di chuyển một cách khó khăn.
Nhiều phương tiện cố tình đi dẫn đến chết máy giữa đường như thế này.
Đấy, xe mình chết ở đây được 10 phút rồi.
Nhanh quá, mưa to ập vào nhanh quá.
Giờ này là phải lên đến 50.
Phân rồi gì? Xe buýt nó đi nó đẩy sóng quá nên nước nó ngập, nó bị chết máy. Dạ vâng. Mình đi qua cái đường chuyển này được khoảng 10.
nó bị chết máy

Giờ xe chết máy.
Đang chờ cứu hộ đến.
Tại nhiều tuyến phố, tuyến đường có tình trạng ngập sâu từ 0,2 đến 0,6 mét.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để phân làn, phân luồng và hướng dẫn các phương tiện di chuyển.
Tuy nhiên, tại nhiều tuyến đường vẫn xảy ra tình trạng.

chúc quý vị và các bạn theo kinh nghiệm của chúng tôi
ngay sau khi

Đường Hoàng Quốc Việt đã tắc dài như thế này rồi. Vì vậy nhiều người dân khi di chuyển nên lựa chọn những tuyến đường nào phù hợp, tránh những việc ùn tắc để không mất thời gian cũng như là gây nên những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Nhiều nhà dân nước cũng tràn vào tận nhà.
Thậm chí nhiều tòa nhà có hầm cũng chìm trong nước như thế này.
Cơ quan khí tượng cho biết từ đêm ngày 29 đến đêm ngày 30 tháng 5, vùng núi và trung du Bắc Bộ hứng thêm một đợt mưa mới với lượng 80 đến 120 mm trên đợt, có nơi trên 150 mm.
Hà Nội và các tỉnh, thành phố Đồng bằng Bắc Bộ cũng xuất hiện mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Vì vậy vào sáng mai, ngày thứ hai đầu tuần, mưa vẫn có thể.
người dân cần chuẩn bị cho những nội trình của mình được an toàn